bang quản lý và các tiểu thương ghi nhận lượng bán ra giảm hai mươi ba mươi so với năm ngoái

nếu mà theo tính toán thì năm nay nó có thể là giảm hơn năm ngoái khoảng mười mười năm

Sơn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang. Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bắc Giang và Công an.

hai nữa là tình hình này khó khăn chung

với lượng cung vừa phải bởi đã dự đoán sức mùa giảm
chuẩn bị cái covid thẳng tài là từ ngày từ trước tết ngủ cung thì càng ngày càng hiếm đi

mình không tăng giá mà khách hàng cũng không tăng tiền
Tại khu vực cửa khẩu Thường Phước, xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, thì phát hiện Lê Văn Nhân có biểu hiện nghi vấn.

với hy vọng rất thêm may mắn cho năm mới
một điểm bán phải gia tăng nhân cộng lên ba mươi người với lượng cá bán ra gần ba năm trăm linh con

ngày mùa chín chứ để mùa chín là mình thức trắng thêm để mình làm một cuộc mua kiệp
tại vì hôm nay ngày chín khách nó đông
Xem công tác phòng chống dịch và.

Thành phố giao Sở Y tế phối hợp Sở Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức xét nghiệm lại cho các chuyên gia nước ngoài.
tại vì tết là cái gì nó cũng lên thì mình lên theo thôi chứ không có là lên giá gì hết á
giá mình theo cũng là lên mười ngàn để mình lấy giống lại thôi chứ không có là lên lời
thường là hàng năm anh lại mua cá lóc là cũng ông điệp ông thần tài

Này. Những người kinh doanh mặt hàng này năm nay cũng chỉ tập trung nhập các vật phẩm mức.
Giá tầm trung với lượng cung vừa phải bởi đã dự đoán sức mua giảm. Cái chuẩn bị cái vía thần tài là từ trước Tết nguồn cung thì.

năm ngoái thì thường em đi làm thì em mua buổi tối

Người đến mua cá lóc nướng với hy vọng rước thêm may mắn cho năm mới. Một điểm bán phải.

Dù lượng người đến mua sản phẩm cầu tiền tài phát đạt hôm nay giảm.
Nhưng cũng tạo nên cảnh tượng đông đúc.
Do đó, lực lượng bảo vệ tại các điểm kinh doanh vàng, trang sức và các món ăn may mắn.
Được huy động thêm để đảm bảo quy tắc 5K, đề cao tinh thần phòng dịch bệnh.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
để tiếp tục cập nhật những thông tin trong bản tin an ninh hai mươi bốn h